Hiện nay ở vùng biển phía đông nam miền Trung Philippines có một cơn bão đang hoạt động và có tên quốc tế là Phanfone.
Vào hồi 13 h ngày hôm nay 23 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 10,2 độ Vĩ Bắc, 132 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển miền Trung Philippines khoảng 770 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Đến 13 h ngày 24 tháng 12, vị trí tâm bão ở khoảng 11,5 độ Vĩ Bắc, 126,5 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển miền Trung Philippines khoảng 150 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp.
12. Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 13 h ngày 25 tháng 12, vị trí tâm bão ở khoảng 12,5 độ Vĩ Bắc, 121,5 độ Kinh Đông.
Trên khu vực miền trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, tức là từ 75 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.